Trong ngày hôm qua đã có hơn 514.000 liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm.
Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là hơn 9,4 triệu liều.
Tổng số ca được điều trị khỏi là 71.497 ca.
Bản tin dịch COVID-19 sáng ngày 9 tháng 8 của Bộ Y tế cũng cho biết.
Có thêm 5.155 ca mắc covid mười chín tại 22 tỉnh thành phố.
Trong đó thành phố Hồ Chí Minh nhiều nhất với 2.349 ca, Bình Dương là 1.725 ca.